Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Ngô Thanh Phú, 35 tuổi, ngụ tỉnh Long An.
Về tội vi phạm các quy định về khai thác tài nguyên.
Như vậy, sau khi các vụ việc chỉ dừng lại ở mức xử lý hành chính.
Đây là lần đầu tiên cơ quan điều tra công an thành phố Biên Hòa xử lý hình sự một vụ khai thác cát trái phép.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Công an tp Biên Hòa đã hai lần phát hiện, bắt giữ Ngô Thanh Phú.
Điều khiển thuyền bơm hút cát trái phép trên sông Đồng Nai.
Đoạn thuộc địa phận phường An Bình và xã Hiệp Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Trong đó, lần đầu bắt giữ tại phường An Bình.
Cơ quan chức năng đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính, nhưng Ngô Thanh Phú vẫn tái phạm. Đồng ý.
Bản thân Phú nhận thức được cả hai lần bơm hút cát trái phép là vi phạm pháp luật.
Nhưng vẫn cố ý thực hiện.
Theo Công an thành phố Biên Hòa, lâu nay đã bắt giữ nhiều đối tượng khai thác, vận chuyển cát trái phép trên sông Đồng Nai.
Nhưng tất cả chỉ dừng lại ở xử phạt hành chính, tịch thu phương tiện nên chưa đủ sức răn đe.
Do đó, việc lần đầu tiên cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Biên Hòa xử lý hình sự một đối tượng bơm hút cát trái phép.
Thể hiện sự quyết tâm của lực lượng chức năng để hạn chế tiến tới chấm dứt nạn khai thác cát trái phép trên sông Đồng Nai.